Vào đêm qua, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại ngôi nhà ở đường Trần Hưng Đạo, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hai xe chữa cháy và một xe thang đã được điều động tới hiện trường giải cứu an toàn cho 7 nạn nhân trong ngôi nhà.
Bao gồm cả người già và trẻ nhỏ.
Theo người dân tại đây, vào khoảng 21 h 45 phút ngày 28 tháng 7, họ phát hiện ngọn lửa bùng phát từ ngôi nhà số 31.
Phố Trần Hưng Đạo, nhiều người xung quanh hô hoán tháo chạy ra khỏi nhà.
Tuy nhiên bên trong có một gia đình đã bị mắc kẹt và chạy lên tầng trên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã điều động xe cứu hỏa.
Cùng xe thang nhanh chóng tới hiện trường dập lửa, đến hơn 22 giờ cùng ngày đám cháy đã được dập tắt.
Bảy nạn nhân trong ngôi nhà gồm người già và trẻ em đã được giải cứu an toàn bằng thang.
Tại hiện trường, tầng 1 của ngôi nhà kinh doanh quần áo bị cháy rụi, nhiều vật dụng hư hỏng.
Lực lượng chức năng đã phải dùng búa để phá cửa cuốn, kiểm tra xem còn ai thương vong bên trong.
Nguyên nhân đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.